Liên quan đến vụ việc công trình xâm hại nghiêm trọng đến di sản Tràng An tại núi Cái Hạ, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Thanh tra tỉnh Ninh Bình đã công bố kết quả kiểm điểm trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan đến vụ việc.
Tuy nhiên, nhiều tập thể cá nhân lại nhận các hình thức kỷ luật quá nhẹ, khiến cho dư luận bất bình.
Chính vì vậy mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã có văn bản hỏa tốc yêu cầu các tập thể cá nhân này phải nhận lại hình thức kiểm điểm đúng với trách nhiệm.
Theo báo cáo của Thanh tra tỉnh Ninh Bình, đã có kết quả kiểm điểm trách nhiệm của tập thể cá nhân theo kết luận thanh tra số 27 KLUBND ngày 7 tháng 6 năm 2018 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Có 14 tập thể và 53 cá nhân có liên quan đến vụ việc, trong đó có Ban Quản lý quần thể danh thắng Tràng An và Phòng Quản lý du lịch thuộc Sở Du lịch Ninh Bình.
Ủy ban nhân dân xã Trường Yên, Ủy ban nhân dân huyện Hoa Lư.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình yêu cầu tập thể và cá nhân nêu trên nghiêm túc kiểm điểm.
Xác định rõ.
Trách nhiệm, mức độ vi phạm và tự nhận hình thức kỷ luật.
Thanh tra tỉnh Ninh Bình trên cơ sở kết quả kiểm điểm của các tập thể cá nhân nêu trên.
Xem xét, xác định cụ thể trách nhiệm và mức độ vi phạm.
Đề xuất hình thức kỷ luật đối với từng tập thể, cá nhân có liên quan theo quy định hiện hành.